Còn đi có việc bây giờ. Không được thì con ở nhà mà. Nhưng mà bây giờ.
Mẹ không thể đợi con như này được. Giả tượng cho cô để đi về nhanh lên. Mẹ không đồng ý như thế đâu.

Sẽ cho chơi. Bây giờ đến giờ về rồi là đi về. Đấy, đi chưa? Cô bảo tuần sau.
Ra giả cho cô đi rồi đi về nhanh lên. Đứng dậy. Này. Này. Để.

cô bán hàng đây có bao giờ có thêm bé nào hành động của đứa trẻ

Nữ ngồi gần đó đã đưa.

Không thể nói gì trước câu hỏi của người mẹ. Mẹ có tiền đền đâu. Thường thì các em ấy vẫn còn bé nên em thường 2-3 tuổi thì các em ấy sẽ ăn vạ nhiều.
Và nếu mà không được thì các em ấy sẽ khóc.
Nếu mà một là bố mẹ sẽ kéo em bé đi và không cho phép làm thế nữa.
Còn hai là bố mẹ sẽ phải quay lại và mua cho em bé để cho các em bé tô ạ.
Mỗi lần mà ăn vạ cháu thích một cái gì đó quá.
Và cháu không kìm được cái cảm xúc của cháu.
Thì cháu sẽ ăn vạ.
Có thể cháu khóc.
Có thể cháu ôm lấy thứ đó.
Có thể cháu ngồi xuống và đòi bằng được.
Trong tâm trí của cháu nghĩ là lúc đó là như thế thì ba mẹ sẽ phải chịu thôi.
Lúc đó chẳng nói gì được cả.
Không khuyên được con.
Thì phải ngồi đó với con thôi.
Cho đến lúc nó bình tâm lại.
Thì sẽ ổn định hơn.
Thì mình sẽ nói.
Thường là mình không thỏa hiệp những chuyện đó.
Mấy quyển này là con có hết rồi đúng không?
Mẹ chỉ cho xem thôi.
Không mua đâu vì nhiều lắm rồi.
Trước việc con đòi mua sách.
Mặc dù mẹ đã giải thích con có rồi.
Nhưng đứa trẻ vẫn nhất quyết đòi mẹ phải chiều theo ý thích của mình.
Mua nữa ở nhà rất là nhiều rồi.
Hư là mẹ không yêu đâu đấy nhá.
Người phụ nữ và những em bé.

mẹ không mua nữa ở nhà rất là nhiều rồi
Không đủ gì không mua nữa.
Khi nào ngoan có thành tích mới mua.
Phải lúc nào cũng đòi mua.
Như thế là không ngoan đâu.
Mẹ nói đi về.
Không mua có gì cả.
Nhanh lên đi đi vậy.
Để phản kháng lại người mẹ.
Đứa trẻ đã ngồi bệt xuống đất.
Và dãy giụa.
Trong sự ngỡ ngàng của những người xung quanh.
Xấu hổ chưa?
Con cứ ngồi im đây.
Mẹ không mua.
Ở nhà rất nhiều rồi.
Mẹ không đồng ý đâu.
Không, con cứ ở đây đi. Mẹ.
Người mẹ quyết định thử ra về một mình.
Con thấy các bạn nhìn không?
Xấu hổ không?
Chứng kiến những hành động ăn vạ của đứa trẻ.

Hai cô gái ngồi gần đó.
Tỏ ra khá khó chịu.
Không đủ gì.
Hai bé gái ngồi gần đó.
Liên tục quan sát hành động của người bạn cùng tuổi.
Không chớp mắt.
Mẹ không mua đâu.
Người ta cười cho kia kìa.
Con cứ ngồi đây mà ăn vạ.
Ngồi đây mà ăn ạ, đấy, ngồi đây.
Ngồi đây ăn lại đi.
Mẹ đi về đây.
Mẹ con. À.
mẹ không mua đâu
Đấy lại còn đánh mẹ cơ mà.
Ngồi đây mà ăn vạ, tôi đây.
Ngồi xuống đây ăn vạ đi.
Đứng ở đây hỏi xem các bạn nhà xem có hư như con không đây này.
Xấu hổ không?
ở nhà các bạn có thế không
con đòi ăn vạ giống bạn này không
Con có thấy không anh?
Đấy, bạn có thế đâu.
Như thế là không ngoan đúng không?
Con thấy như thế không ngoan đúng không?
Không trực tiếp nói với đứa trẻ đang ăn vạ.
Người phụ nữ lại đưa ra những lời khuyên nhẹ nhàng.
Cho chính đứa con của mình.
để mẹ mang về nuôi